Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị vừa bắt quả tang xe ô tô vận chuyển 700 kg thịt gân gà không rõ nguồn gốc.
Được biết là số thịt gân gà này do một đối tượng nhập lậu từ Lào về Việt Nam đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khóm Tây 9, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 43B 02094 do lái xe Nguyễn Trấn Vũ.
Sinh năm 1985, ở phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, đang vận chuyển 700 kg gia cầm, thịt gân gà.
Qua kiểm tra không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Sau khi lập biên bản thu giữ toàn bộ lô hàng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo cùng với các cơ quan chức năng huyện Hướng Hóa.
Tiến hành tiêu hủy số thịt gân gà nhập lậu trên.